Theo số liệu thống kê, hiện nay trung bình mỗi ngày có khoảng gần 4.000 tấn thanh long được xuất khẩu qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Do đó, để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp, thời gian qua lực lượng chức năng của tỉnh Lào Cai đã triển khai nhiều giải pháp đồng bộ.
Để quả thanh long nói riêng và hàng nông sản của Việt Nam nói chung được nhanh chóng xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Theo Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Lào Cai, từ đầu năm đến nay, tổng kim ngạch xuất khẩu qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai đạt hơn 800 triệu đô la Mỹ.
Riêng kim ngạch xuất khẩu thanh long đạt gần 340 triệu đô la Mỹ, chiếm 43.
Từ đầu tháng 10, thanh long xuất khẩu qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai tăng đột biến.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 100 xe chở gần 4.000 tấn thanh long xuất sang Trung Quốc.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp xuất khẩu.
Các cơ quan chức năng của Việt Nam và Trung Quốc đã thống nhất cho xe đầu kéo trọng tải loại lớn thông quan cửa khẩu mà không phải truyền tải.
Lực lượng liên ngành tại cửa khẩu cũng tạo mọi điều kiện, ưu tiên làm thủ tục cho các mặt hàng nông sản xuất khẩu nhanh chóng. Trung bình chỉ khoảng từ 3 đến 5 phút là chúng tôi đã giải quyết thông quan được đối với một lô hàng nông sản. Ngoài những cái việc mà giải quyết.
Tính từ đầu năm đến nay, đã có khoảng 540.000 tấn thanh long xuất khẩu qua cửa khẩu Lào Cai, tăng 360% so với cùng kỳ.
Hiện tỉnh Lào Cai đang nỗ lực trong việc mở rộng hạ tầng cửa khẩu theo hướng hiện đại và đồng bộ, công tác cải cách hành chính.
hiện đại hóa thông quan đối với các doanh nghiệp xuất khẩu
Yếu tố đặc biệt quan trọng đối với cửa khẩu quốc tế.